Theo sự phân công của đoàn chủ tịch sẽ có 4 bộ trưởng và các thành viên chính phủ.
Sẽ tham gia trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Với tinh thần dân chủ thẳng thắn, cử tri cả nước rất kỳ vọng sẽ có thêm một kỳ chất vấn.
Và trả lời chất vấn chất lượng để giải đáp những thực trạng cũng như kiến nghị trong thời gian qua.
Đề nghị các vị bộ trưởng trả lời thẳng vào những vấn đề mà đại biểu Quốc hội đã chất vấn.
Và những cái đó nó phản ảnh những cái bức xúc cũng như là những vấn đề chưa làm được hiện nay.
Của các bộ, của các ngành, mà yêu cầu là các bộ các ngành phải nhìn thẳng vào sự thật.
Để trả lời cho nó sát với những nội dung mà đại biểu Quốc hội nêu ra.
Tôi muốn rằng là những cái chất vấn ấy, thứ nhất là người chất vấn phải nói rõ nội dung, không nên giải trình.
Mà nói rõ cái nội dung mà mình cần chất vấn.
Thế còn với lại bộ trưởng, với lại chính phủ thì phải trả lời thẳng những vấn đề, không né tránh, không.
Không đi vào những vấn đề có tính chung chung chiến lược, trả lời có tính chiến lược.
Mà trả lời thẳng những vấn đề mà đại biểu Quốc hội người ta đặt ra.
Và do vậy thì những cái lời hứa của người trả lời chất vấn phải được ghi vào cái nghị quyết của Quốc hội.
Và phải được theo dõi và kiểm tra nó xem cái thực hiện lời hứa như thế nào.
Tôi hy vọng thế này, các đại biểu mà được chất vấn phải chuẩn bị kỹ càng, cụ thể từng việc một.
Và hứa hẹn như thế nào đó đủ sức mình có thể làm được.
Còn nếu mà có thời gian có thể là không kịp hay là làm chưa phải có chờ thời gian nữa thì phải có trình bày rõ ràng.
Chứ nếu không thì chỉ là hứa hoặc là nói cho qua.
Chứ đây là phải làm thực sự.
Quốc hội khóa 14 đã trải qua hai kỳ họp được cử tri trong cả nước đánh giá cao về chất lượng nội dung các phiên họp.
Cũng như các phiên chất vấn.
Những vấn đề còn tồn đọng của nền kinh tế, các dự án luật sẽ được áp dụng trong thực tiễn.
Cùng với các chính sách an sinh xã hội.
sống của người dân được cử tri kỳ vọng trong kỳ họp thứ ba đang diễn ra